Trong khuôn khổ Ngày hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh năm 2019, mới đây, Sở Du lịch thành phố đã chủ trì tọa đàm.
Kinh doanh khách sạn trong thời đại công nghệ số. Buổi tọa đàm đã thu hút các nhà quản lý.
Các công ty giải pháp công nghệ cũng như nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực khách sạn.
Và dịch vụ lưu trú trên địa bàn thành phố.
Tại buổi tọa đàm, đại diện Sở Du lịch thành phố cho biết, tính tới cuối năm 2000.
Trên địa bàn thành phố đã có 2.937 cơ sở lưu trú du lịch các loại với hơn 60.000 phòng.
Hệ thống này đã góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo sức hấp dẫn cho du lịch thành phố.
Tuy nhiên, thực trạng ứng dụng công nghệ thông tin và công nghệ số.
Tại các khách sạn trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều bất cập.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang có những cái ảnh hưởng rất là rõ rệt đến các lĩnh vực.
Trong đời sống kinh tế xã hội và ngành khách sạn thì cũng không ngoại lệ.
Việc ảnh hưởng của xu hướng.
Cuộc cách mạng này tác động trực tiếp đến việc quản lý kinh doanh.
Cũng như vận hành của các doanh nghiệp cơ sở lưu trú du lịch và cơ quan quản lý nhà nước.
Yêu cầu phải ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý nhà nước.
Quản lý an ninh cũng như kinh doanh, thậm chí ứng dụng ngay từ khâu thiết kế.
Đối với ngành khách sạn và cơ sở lưu trú đặt ra vô cùng cấp thiết.
Trong bối cảnh nền kinh tế chia sẻ số.
Nhưng hiện tại, yêu cầu này còn thiếu chiến lược thực hiện.
Hạn chế về nguồn vốn, hạn chế về hạ tầng thông tin cũng như nhân sự thực hiện.
Với cái sự hỗ trợ của công nghệ 4.0 thì.
Những cái dữ liệu về khách hàng mục tiêu, thị trường mục tiêu sẽ được phân tích.
Và xử lý được cái đơn vị tư vấn tập hợp đầy đủ cái thông tin.
Và những cái thông tin đó nó sẽ giúp định hình ra một cái mô hình khách sạn.
Tại buổi tọa đàm, giải pháp các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nên sử dụng dịch vụ công nghệ thông tin của các đơn.
Vị chuyên nghiệp được đưa ra như một giải pháp cân bằng.
Giữa bài toán kinh doanh và đầu tư.
Dù phải đối mặt với nhiều thách thức.
Song việc ứng dụng thành công công nghệ thông tin sẽ tạo ra một bước đột phá.
Trong công tác quản lý và kinh doanh dịch vụ lưu trú của thành phố.